Cơn mưa lớn chiều qua đã khiến giao thông Hà Nội gần như tê liệt.
Ở hầu khắp các tuyến phố trong khu vực nội thành đều xảy ra úng ngập, làm phương tiện chết máy, cây xanh gãy đổ.
Thực trạng cứ mưa là ngập khiến người dân thủ đô bức xúc lo ngại khi mùa mưa bão năm nay được dự báo là vẫn còn nhiều diễn biến bất thường.
7 giờ 30 phút chiều 19 tháng 6, mưa lớn trên địa bàn Hà Nội.
Ngã tư Hai Bà Trưng, Thợ Nhuộm, cây xanh gãy đổ đè lên một chiếc xe ô tô.
Ngã tư Lý Thường Kiệt, Phan Bội Châu, nước ngập bánh xe.
Khắp các tuyến phố nước ngập, phương tiện hư hỏng, người dân không thể trở về nhà sau giờ tan tầm.
Những hình ảnh này xuất hiện thường xuyên và không còn xa lạ với người dân thủ đô sau mỗi cơn mưa lớn.
Úng ngập lụt lội hầu khắp các tuyến đường, xe chết máy, giao thông ùn tắc, cây xanh gãy đổ.
Con số hàng nghìn tỷ đồng đầu tư cho hệ thống thoát nước ở Hà Nội xem ra vẫn chưa thể chống đỡ được sau mỗi cơn mưa lớn. Mưa mỗi một lúc thôi mà đã thấy đường phố rất là ngập nước to. Đấy, mà tôi nghĩ rằng các những cơ quan chức năng phải làm như thế nào để cho cái đường cống thoát nước nó.
Được thông tiện được dễ dàng để cho đường giao thông cho nó đi lại cho nó an toàn. Mưa to cây đổ mà nó đè lên xe ô tô và bẹp hết xe ô tô. Đấy là một cái rất là nguy hiểm. Cơn mưa chiều tối ngày 19 tháng 6 đã gây ngập úng cho các tuyến phố nội thành Hà Nội từ 0,1 đến 0,5 mét.
Đặc biệt, tại một số tuyến phố thuộc các quận Cầu Giấy, Ba Đình, Hoàn Kiếm, Bắc Từ Liêm, Đống Đa, Hà Đông.
Nhiều tuyến phố khu vực nội thành nước dâng nhanh, gây ngập lụt, giao thông bị ùn tắc nghiêm trọng. Tôi thấy đi lại rất là bất tiện, lại là xe đi cũng khó nữa, là xe máy đi cũng khó, người dân đi.
Cứ sau mỗi cơn mưa lớn, đường lại ngập, phố xá lại trong cảnh lụt lội, giao thông tê liệt.
Hàng loạt xe chết máy hư hỏng do ngập nước, hàng chục phương tiện nhà cửa bị hư hỏng do cây xanh gãy đổ.
Các phương tiện công cộng thì quá tải và tăng giá gấp 3 đến 4 lần.
Những thiệt hại của người dân là rất khó để đong đếm.
Vào mùa mưa năm 2017, theo dự báo là có diễn biến thất thường.
Mưa xảy ra theo vùng và trong thời gian ngắn.
Với trận mưa từ 50 mm.
đến 100 mm trong 2 giờ.
Trên địa bàn thành phố sẽ có 18 điểm ngập úng.
Riêng với những trận mưa lớn trên 100 mm trong 2 giờ.
Hoặc trận mưa lớn chỉ cần tập trung trong thời gian ngắn dưới 40 phút.
Thì hệ thống thoát nước thành phố sẽ quá tải.
Và nếu không có những giải pháp hữu hiệu, tình trạng ngập úng của Hà Nội sẽ vẫn tái diễn.